Vào sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn đã tìm được người phụ nữ Hải Phòng trốn khỏi nơi cách ly ở khu vực biên giới Việt Trung.
Trước đó, ngày 10 tháng 2, bà Nguyễn Thị Dân, sinh năm 1976, trú ở huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng, đã bỏ trốn khỏi nơi cách ly thuộc đơn vị Trung đoàn 123 đóng quân ở thành phố Lạng Sơn, nơi tiếp nhận cách ly 410 người trở về địa phương theo dõi.
Bà Dâng ở khu vực cửa khẩu Tân Thanh Pò Trài và được công an tỉnh Lạng Sơn bàn giao cho lực lượng quân đội địa phương để tiến hành tiếp nhận cách ly theo đúng quy trình.
Thưa quý vị và các bạn, trước diễn biến phức tạp khó lường của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do COVID-19 gây ra.
Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã có công văn hỏa tốc gửi thành viên Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID.
Ủy ban nhân dân các huyện thành phố yêu cầu toàn tỉnh tập trung chỉ đạo không được để dịch bệnh tiếp tục.
Phát tán và lây lan. Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện thành phố tiếp tục mở rộng điều tra.
Giả soát các đối tượng phải cách ly, lưu ý là người già và trẻ nhỏ, mua máy đo thân nhiệt cầm tay, khẩu trang y tế, nước sát khuẩn cao cấp cho các đội phòng chống dịch.
Chỉ đạo thành lập các đội phòng chống dịch bệnh ở từng thôn, tổ dân phố, đi từng nhà dân trong thôn, tổ dân phố, tuyên truyền, giám sát và đo thân nhiệt.
Yêu cầu các trường hợp bất thường về sức khỏe đi khám tại cơ sở y tế và tự cách ly.
Cách ly các khu vực có dịch bệnh, cử lực lượng gác bao gồm có công an xã và dân quân, hạn chế sự ra vào của người dân và các phương tiện giao thông ở các khu vực thôn xã có người dương tính với COVID-19.
Tổ chức phun thuốc khử trùng, tiêu độc toàn bộ khu vực cách ly.
Sở Y tế Vĩnh Phúc tổ chức các đoàn kiểm tra tới các cơ sở y tế để hướng dẫn, chấn chỉnh về công tác tổ chức, công tác chuyên môn, thành lập tổ công tác cắm chốt tại tâm dịch huyện Bình Xuyên để giúp đỡ trung tâm y tế huyện về công tác chuyên môn.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thanh Hóa vừa tổ chức diễn tập tiếp nhận công dân từ các quốc gia có dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Buổi diễn tập nhằm chuẩn bị chu đáo cho công việc.
Đón tiếp công dân Việt Nam từ Trung Quốc, từ các vùng có dịch trở về, đảm bảo các đơn vị thực hiện theo nhiệm vụ phân công, đó là tiếp nhận công dân, vận chuyển công dân và đón tiếp công dân.
Với tình huống giả định có gần 200 người từ các quốc gia có dịch viêm đường hô hấp cấp được vận chuyển bằng đường bộ trở về.
Sau khi tiếp nhận tại sân bay, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đưa công dân về tiếp nhận cách ly ở khu ký túc xá Trung tâm Giáo dục Quốc phòng, trường Đại học Hồng Đức.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh sẽ phối hợp với các ngành.
Chức năng tổ chức tiếp nhận, đo thân nhiệt, tẩy độc khử trùng người, phương tiện, hành lý, đăng ký trích ngang, nơi cư trú làm việc tại các nước, hướng dẫn về phòng ở.
Trong thời gian 14 ngày cách ly theo dõi, các công dân được bảo đảm cơm ăn, nước uống, thăm khám theo dõi sức khỏe thường xuyên, kịp thời phát hiện triệu chứng bất thường có khả năng lây nhiễm virus từ các quốc gia có dịch. Về.